Công an quận 7 tp Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ ba đối tượng Hồ Đình Hòa, Lê Văn Dũng và Trần Đức Nam.
Cùng quê tại Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Băng nhóm này thường xuyên tiếp cận các cơ sở kinh doanh sử dụng cọng kẽm để trộm cắp xe máy.
Ba đối tượng Hòa, Dũng và Nam lần lượt bị công an quận 7 bắt giữ sau khi thực hiện trót lọt.
Hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 7 từ tháng 5 đến nay.
Thủ đoạn của băng nhóm này là thường đến các cơ sở kinh doanh như quán cà phê, quán cơm, vờ làm khách.
Sau đó một đối tượng sẽ đóng vai trò cảnh giới, người còn lại sẽ tiếp cận xe máy bứt dây điện.
Và đấu nối bằng một cọng kẽm mang theo rồi tẩu thoát.
Chúng thường nhắm đến một loại xe máy duy nhất là Exciter 150 phân khối.
Vì học được cách mở nguồn điện chỉ bằng một cọng kẽm.
Sau khi thực hiện các vụ trộm, băng nhóm này bán tất cả xe máy với tổng số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng để tiêu xài.